Kính chào quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh Sức khỏe và đời sống.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 đã có những diễn biến khó lường.
Khiến nhiều tỉnh thành trong đó có Bạc Liêu phải tăng cường kiểm soát.
Mới đây, Chủ tịch tỉnh Bạc Liêu đã ký quyết định khẩn trương triển khai thiết lập.
và vận hành các chốt chặn kiểm soát dịch.
Hiện tại tỉnh đã xếp nhiều huyện vào vùng đỏ.
Vùng dịch nguy cơ cấp 4 có tốc độ lây lan nhanh.
Ca COVID-19 tăng nhanh, Bạc Liêu mở lại các chốt kiểm soát dịch.
Sáng ngày 26 tháng 10, tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, ông Phạm Văn Thiểu, Chủ tịch UBND tỉnh.
vừa ký quyết định về việc cập nhật và công bố cấp đổi dịch covid mười chín.
Để áp dụng các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, đối với cấp xã, áp dụng các giải pháp phòng chống dịch.
Ở mức cấp 4, mức nguy cơ rất cao, vùng đỏ, có 9 trên 64 đơn vị bao gồm.
Phường 1, phường Láng Tròn, xã Phong Tân, xã Phong Thạnh Đông, thị xã Giá Rai.
Xã Long Điền, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, xã Vĩnh Thanh, xã Phước Long, huyện Phước Long.
Phường 2, thành phố Bạc Liêu.
Đối với tỉnh áp dụng mức cấp 2, thời gian áp dụng từ ngày 26 tháng 10.
Các xã áp dụng biện pháp phòng chống dịch ở mức cấp 3, mức nguy cơ cao, vùng cam.
Có 4 trên 64 đơn vị bao gồm xã Phong Thạnh, xã Phong Thạnh A, thị xã Giá Rai.
Xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, xã Ninh Quế, huyện Hồng Dân.
Các xã áp dụng mức cấp 2, cấp nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Có 51 trên 64 đơn vị còn lại trong tỉnh.
Đối với thị xã Giá Rai áp dụng mức cấp 3 và 6 trên 7 đơn vị cấp huyện còn của tỉnh áp dụng mức cấp 2.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bạc Liêu cũng vừa ký quyết định về việc khẩn trương triển khai thiết lập.
Và vận hành các chốt kiểm soát dịch covid mười chín tại khu vực xã, phường, thị trấn.
Có cấp độ dịch là cấp 3, cấp 4.
Chủ tịch ubnd tỉnh yêu cầu ubnd các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương chỉ đạo thiết lập.
Các chốt kiểm soát dịch covid mười chín tại địa bàn các xã, phường, thị trấn.
Có cấp đổi dịch là cấp 3, cấp 4.
Thời gian vận hành là ngày 26 tháng 10.
Việc thiết lập chốt phải đảm bảo phát huy cao nhất hiệu quả kiểm soát.
Nhưng không để lãng phí nguồn lực gây phiền hà cho người dân và phương tiện khi qua chốt. Vào sáng cùng ngày, Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu cho biết, qua truy vết lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc trên địa bàn tỉnh.
Vừa phát hiện thêm 108 trường hợp dương tính với covid mười chín.
Cụ thể có 32 trường hợp ghi nhận trong các khu cách ly tập trung.
Trong đó có 25 trường hợp liên quan công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Tấn Khởi.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên chế biến thủy sản Châu Bá Thảo thuộc thị xã Giá Rai.
Và 7 trường hợp tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu.
Sáu trường hợp cùng với gia đình cách ly tại nhà ở ấp Lông Lá, xã Định Thành A, huyện Đông Hải.
Bốn trường hợp trong khu phong tỏa ở khóm 6, phường 2, thành phố Bạc Liêu.
18 trường hợp trở về từ vùng dịch.
Đáng lưu ý, trong 108 trường hợp dương tính với COVID-19 ghi nhận mới trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Có đến 48 trường hợp ghi nhận qua xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng.
Trong đó có 8 trường hợp cùng với gia đình ở ấp Năm Căn, xã Hưng Thành, huyện Vĩnh Lợi.
Ba ca dương tính covid mười chín là cán bộ quản lý thị trường công tác ở huyện Hồng Dân, thị xã Giá Rai.
Trong các trường hợp dương tính với covid mười chín ghi nhận mới có 26 trường hợp dưới 18 tuổi.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 10, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu.
Đã ký quyết định bổ sung một phần quy định tạm thời các biện pháp hành chính thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín mà tỉnh này đã ban hành trước đó.
Quy định bổ sung này sẽ có hiệu lực từ giờ ngày 26 tháng 10.
Một nội dung bổ sung đáng chú ý là ở vùng cấp 3, vùng cam nguy cơ cao.
Chỉ những người đã tiêm vaccine một mũi hoặc hai mũi hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín mới được phép ra đường.
Còn đối với vùng cấp 4, vùng đỏ nguy cơ rất cao.
Chỉ những người đã tiêm hai mũi vaccine hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín mới được phép ra đường.
Tại những vùng này, cơ quan chức năng sẽ thiết lập chốt kiểm soát khu vực xã, phường, thị trấn.
Còn đối với vùng cấp 1 vùng xanh nguy cơ thấp, cấp 2 vùng vàng nguy cơ trung bình.
Việc đi lại của người dân là bình thường, không thiết lập chốt chặn nội tỉnh nhưng người dân phải tuân thủ 5K.
Cũng tại quyết định này, UBND tỉnh Bạc Liêu bổ sung quy định yêu cầu 100% người đi trên xe chở hàng hóa vào tỉnh đều phải khai báo y tế.
Nội dung khai báo bao gồm thông tin cá nhân, dịch tễ cá nhân, cấp độ nguy cơ dịch của địa phương nơi ở trước khi đến Bạc Liêu.
Nếu không nắm rõ thì lực lượng tại chốt sẽ hỗ trợ cung cấp thông tin và lộ trình, lịch trình vận tải hàng hóa trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Có lưu trú lại trên địa bàn tỉnh hay không.
Cùng ngày, UBND tỉnh Bạc Liêu cũng ban hành quyết định cập nhật và công bố cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh.
Theo đó có 9 đơn vị cấp xã thuộc vùng đỏ bao gồm.
Phường 1, phường Láng Tròn, xã Phong Tân, xã Phong Thạnh Đông, thị xã Giá Rai, xã Long Điền, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, xã Vĩnh Thanh, xã Phước Long, huyện Phước Long và phường 2, thành phố Bạc Liêu.
Vùng cam có 4 đơn vị cấp xã bao gồm.
Xã Phong Thạnh, xã Phong Thạnh A, thị xã Giá Rai, xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải và xã Ninh Quới, huyện Hồng Dân.
Đơn vị cấp xã còn lại của tỉnh Bạc Liêu thuộc vùng vàng.
Còn đối với cấp tỉnh, toàn bộ tỉnh Bạc Liêu là vùng vàng cấp 2.
Có đến 48 trường hợp ghi nhận qua xét nghiệm sàng lọc cho cộng đồng trong tổng số 108 ca nhiễm mới tại Bạc Liêu.
Đây là thông tin rất đáng lo ngại bởi tỉnh này đang trong quá trình mở cửa theo nghị quyết 128.
Tình hình còn đáng lo hơn khi các tỉnh thành thuộc miền Tây Nam Bộ khác cũng đang phát sinh nhiều ổ dịch trong cộng đồng.
Các địa phương có ca mắc tăng bao gồm An Giang, Sóc Trăng, Hậu Giang và Bạc Liêu.
Trong đó, An Giang phát sinh ổ dịch từ Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang, ổ dịch ngoài cộng đồng tại huyện Chợ Mới.
Sóc Trăng có ổ dịch tại một công ty thủy sản ở huyện Trần Đề.
Tại Hậu Giang, những ngày qua, xuất hiện các ổ dịch cộng đồng ở các xã Vị Bình, Vị Thanh, huyện Vị Thủy, Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp, xã Phiên, huyện Long Mỹ và Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Ông Trương Cảnh Tuyên, Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Hậu Giang cho biết.
Những ngày gần đây, tỉnh ghi nhận nhiều trường hợp mắc covid mười chín là người về từ ngoài tỉnh trong đợt hồi hương do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đáng quan tâm, trong các ca mắc có nhiều người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, người đã khỏi bệnh.
Những người này khi về địa phương chúng tôi đã tiến hành cho cách ly tập trung theo quy định, sau đó về nhà tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Tuy nhiên, khi vừa kết thúc quy trình cách ly thì dương tính. Đó là lý do tỉnh liên tiếp phát hiện ổ dịch cộng đồng trong thời gian gần đây.
Ông Trương Cảnh Tuyên cho biết.
Ông Ngô Văn Tám, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bến Tre cho biết.
Để có sự giám sát theo dõi chặt chẽ, không để dịch bùng phát, hiện nhiều địa phương đã lập tổ covid 19 cộng đồng nhằm giám sát chặt người về từ vùng dịch.
Điển hình từ 12 h ngày 23 tháng 10 đến 12 h ngày 24 tháng 10, toàn tỉnh Bến Tre có 17 ca mắc covid mười.
Trong số này có 16 ca cộng đồng và một ca trong khu cách ly, phong tỏa.
Đến sáng ngày 25 tháng 10, tỉnh tiếp tục ghi nhận thêm 5 ca trong cộng đồng.
Phần lớn là người về từ ngoài tỉnh.
Ông Tám cho hay, người về từ vùng dịch phải thực hiện khai báo y tế và qua tầm soát cộng đồng, giám sát người về từ vùng dịch.
Địa phương đã phát hiện nhiều F và kịp thời đưa đi điều trị, giảm nguy cơ làm lây lan dịch bệnh.
Trong cộng đồng.
Hiện tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ở đồng bằng sông Cửu Long vẫn rất thấp.
Nhiều địa phương ở vùng này đang kiến nghị Bộ Y tế phân bổ thêm vaccine để đảm bảo phủ hết dân số trong độ tuổi nhằm đạt miễn dịch cộng đồng.
Đến nay, tỉnh Bến Tre đã tiêm trên 730.750 liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 63,79% dân số đã tiêm mũi 1 và 10,7% dân số đã tiêm mũi 2.
Tỉnh đề nghị tiếp tục phân bổ vaccine để thực hiện các chiến dịch tiêm nhằm đạt miễn dịch cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Tỉnh Đồng Tháp tính đến tối ngày 24 tháng 10 đã tiêm được 905.074 liều vaccine.
Tiêm mũi 1 là 795 563 liều, đạt 67,35% dân số.
Tiêm mũi 2 là 109 511 liều, đạt 9,27 dân số.
Sở Y tế tỉnh Đồng Tháp đề nghị Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Bộ Y tế cấp bổ sung 319.216 liều vaccine Verocell.
Trong đó tiêm mũi 2 cho người dân trở về tỉnh là 19.216 liều.
Bổ sung để tiếp tục triển khai tiêm đủ hai mũi.
Là 300.000 liều cho 150.000 đối tượng chưa được tiêm trong tỉnh.
Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long đã chuẩn bị sẵn các phương án để ứng phó.
Theo đó, Cà Mau đã chuẩn bị tổng cộng 1.740 giường tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có 1.090 giường bệnh sẵn sàng tiếp nhận điều trị, còn 650 giường đang hoàn tất.
Sóc Trăng huy động 4.778 nhân viên y tế, cộng thêm một ekip hỗ trợ từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Và mới đây, tỉnh đề nghị Bộ Tư lệnh Quân khu 9 điều động 300 cán bộ để hỗ trợ công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Hiện 28 cơ sở thu dung điều trị f với tổng số 2.347 giường bệnh của tỉnh.
Luôn sẵn sàng để phục vụ việc thôi dung, điều trị các ca bệnh xảy ra trên địa bàn.
Còn tại Cần Thơ, trung tâm vùng đồng bằng sông Cửu Long, nơi được xem có hệ thống y tế tốt nhất trong 13 tỉnh thành của vùng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd thành phố Cần Thơ Dương Tấn Hiển cho biết.
Sau một tuần thành phố thực hiện việc phòng chống dịch theo nghị quyết 128 thì tình hình vẫn ổn.
Về khả năng điều trị, Cần Thơ vẫn chia làm 3 tầng điều trị với khả năng điều trị 3.220 giường.
Trong đó số giường tầng 3 vẫn giữ nguyên kể từ đầu mùa dịch đến nay là 200 giường.
Ông Hiển cho biết.
Theo kịch bản đã chuẩn bị sẵn, trong trường hợp phát hiện dịch bệnh trong cộng đồng, chúng tôi thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Cụ thể, trước mắt khoanh vùng rộng để xét nghiệm, thần tốc truy vết, bóc tách F, sau đó cách ly phong tỏa ở khu vực hẹp nhất có thể.
Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Hậu Giang cho biết.
Ông Kiên Sóc Kha, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Trà Vinh cho biết.
Tỉnh đã thành lập 7 bệnh viện giã chiến với quy mô 1.100 giường.
Hiện còn 5 bệnh viện giã chiến đang thu dung và điều trị bệnh nhân covid mười chín và phân chia theo 3 tầng điều trị.
Hiện nay, tình trạng người ngoài tỉnh về có giảm so với những ngày đầu tháng 10.
Nhưng số ca xét nghiệm PCR dương tính trong nhóm người ngoài tỉnh vẫn cao, đã đặt ra yêu cầu phải tăng cơ sở thu dung và điều trị covid mười chín.
Nguồn nhân lực có chuyên môn và kinh nghiệm điều trị bệnh nhân covid 19 nặng và nguy kịch của tỉnh vẫn còn hạn chế.
Do đó, tỉnh kiến nghị Bộ Y tế tiếp tục có chính sách hỗ trợ và tăng cường tập huấn về công tác điều trị.
Nâng cao kỹ năng hồi sức cho bệnh nhân covid mười chín nặng và nguy kịch.
Ông Kim Sokha cho biết thêm.
Trước tình hình trên, Bộ Y tế đã có công điện 1700 cdbit gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc tăng cường công tác giám sát và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong thời gian thực hiện nghị quyết 128 nqcp.
Theo Bộ Y tế, trong thời gian qua, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều tỉnh thành phố đã thực hiện giãn cách.
Tăng cường giãn cách xã hội và đã bước đầu hạn chế được tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Số ca mắc và tử vong đã giảm rõ rệt.
Các địa phương đã từng bước tháo bỏ giãn cách xã hội, chuyển sang thực hiện nghị quyết 128 nqcp.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, trong thời gian này, số lượng lớn người dân đã di chuyển từ các địa phương có số ca mắc cao.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Một số địa phương nơi người dân trở về đã ghi nhận các trường hợp mắc bệnh trong cộng đồng.
Với những chùm nhiều ca mắc trong ngày.
Để tăng cường công tác giám sát và chủ động kiểm soát dịch hiệu quả.
Bộ Y tế đề nghị ubnd các tỉnh, thành phố chỉ đạo triển khai ngay một số nội dung.
Chỉ đạo chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan tiếp tục thực hiện giả soát.
Tất cả những người đi về từ các tỉnh, thành phố có số ca mắc cao.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tăng cường chủ động giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao.
Nhất là những điểm có người về từ các địa bàn trên và các địa bàn dịch cấp độ 3 và 4.
Các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm, tổ chức cách ly.
Theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch covid mười chín.
Phát huy vai trò hệ thống chính trị cơ sở, đặc biệt tổ covid mười chín.
Dựa vào cộng đồng trong giám sát, xét nghiệm, theo dõi y tế.
Đồng thời các địa phương chủ động xây dựng kịch bản, tổ chức diễn tập, đào tạo.
Tập huấn nâng cao năng lực truy vết, sẵn sàng ứng phó với các tình huống diễn biến.
Dịch covid mười chín theo từng cấp độ trên địa bàn.
Không để bị động, tăng cường năng lực y tế các cấp, nhất là năng lực điều trị.
Ở các cấp cơ sở để phân loại, điều trị phù hợp, kịp thời, hiệu quả.
Khẩn trương có kế hoạch thành lập trạm y tế lưu động theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Công điện của Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả, ưu tiên tiêm chủng cho người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Và phụ nữ mang thai, yêu cầu các cơ sở tiêm chủng sử dụng ứng dụng nền tảng.
Sổ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Tăng cường thông tin, truyền thông trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để những người dân về từ khu vực có dịch chủ động khai báo y tế với các cơ quan y tế địa phương.
Để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe, lấy mẫu xét nghiệm phù hợp.
Và áp dụng các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Tình hình dịch COVID-19 tại các tỉnh miền Tây đang thực sự rất nóng.
Khi các tỉnh thành như Bạc Liêu, An Giang, Cần Thơ, Trà Vinh và Sóc Trăng.
Tiếp tục ghi nhận nhiều ca mắc trong cộng đồng.
Với việc Bạc Liêu mở lại hoạt động chốt kiểm soát.
Các địa phương còn lại cũng cần cân nhắc tăng cường phòng chống dịch bệnh.
Tránh để COVID-19 bùng phát mạnh.
Đến đây chương trình của chúng tôi sẽ xin được khép lại.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.